Tình trạng nắng nóng diện rộng xảy ra liên tiếp kéo dài trong nhiều ngày, nhất là ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Thế nên dù thời điểm này là giữa mùa lũ nhưng hiện tại nhiều hồ đã về gần đến mực nước chết.
Khả năng khai thác cả về phát điện và xả nước phục vụ dân sinh đều rất hạn chế.
Theo EVN, tổng lượng nước tích trong các hồ thủy điện đến nay chỉ còn 6,22 tỷ m ba.
Lượng nước hụt so với mức nước dâng bình thường là 29,37 tỷ m khối, tương ứng sản lượng điện 12,49 tỷ kwh.
So với cùng kỳ năm ngoái, tổng thể tích nước trong tất cả các hồ thủy điện thấp hơn 7,46 tỷ m ba.
Tương ứng với sản lượng phát từ thủy điện thấp hơn cùng kỳ năm ngoái lên tới 3,38 tỷ kwh.
Theo đó, Tập đoàn Điện lực Việt Nam sẽ thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong việc chủ động bảo đảm cung ứng điện cho sản xuất.
Sinh hoạt của nhân dân, tăng cường sử dụng các nguồn điện.
Ưu tiên dành nước của các hồ chứa thủy điện phục vụ phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Bảo đảm cung cấp điện cho các trạm bơm phục vụ phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn.
Phối hợp với các cơ quan truyền thông làm tốt công tác phổ biến, tuyên truyền ý thức sử dụng tiết kiệm điện.
Đặc biệt là trong các tháng mùa khô.